Bộ Ngoại giao tổ chức chương trình Ngày tìm hiểu về Việt Nam cho thành viên đại diện các đoàn ngoại giao nước ngoài.
Đại sứ, đại biện, trưởng phái đoàn, trưởng đại diện của các tổ chức quốc tế tại Việt Nam.
Đây là dịp để giới thiệu về đất nước, con người, các thành tiệu đổi mới cũng như đường lối chính sách đối ngoại và phát triển.
Các ưu tiên trong xúc tiến đầu tư, thương mại, quảng bá du lịch của Việt Nam trong giai đoạn hiện nay.
Tại ngày tìm hiểu về Việt Nam năm nay, đại diện của Bộ Ngoại giao đã trình bày các nội dung chính.
Gồm giới thiệu về lịch sử văn hóa và con người Việt Nam, kinh tế, tài chính và môi trường đầu tư của Việt Nam.
Chính sách đối ngoại của Việt Nam sau Đại hội Đảng lần thứ 12, giới thiệu chung về cơ cấu tổ chức và chức năng nhiệm vụ của Bộ Ngoại giao.
Các hoạt động thường niên do Bộ Ngoại giao tổ chức dành cho ngoại giao đoàn.
Chia sẻ kinh nghiệm của một số nhà ngoại giao kỳ cựu làm việc tại Việt Nam.
Chương trình giúp bạn bè quốc tế thêm hiểu biết về Việt Nam.
Tiếp tục ủng hộ Việt Nam trong công cuộc xây dựng, bảo vệ và phát triển đất nước.
Tôi mới đến Việt Nam nhận công tác được 6 tháng, nhưng tôi cũng đã tìm hiểu về đất nước tươi đẹp của các bạn.
Từ các phương tiện thông tin đại chúng. Tôi rất phấn khởi khi tham dự chương trình này.
Tôi sẽ nỗ lực để góp phần tăng cường sự hợp tác nhiều mặt giữa hai nước.
Tôi đến Việt Nam chưa lâu, nhưng tôi cũng đã tìm hiểu về đất nước tươi đẹp của các bạn.
Từ các bài báo.
Tôi cũng muốn học hỏi ngôn ngữ của các bạn để đọc được báo tiếng Việt và nói tiếng Việt.
Tôi thực sự rất vui khi tham gia vào chương trình ngày hôm nay.
Nhân dịp này, chương trình Ngày tìm hiểu về Việt Nam đã giới thiệu về những nét đẹp trong Tết Nguyên đán của Việt Nam.
Nhằm giúp bạn bè quốc tế hiểu về truyền thống tốt đẹp của Việt Nam.
Ngày lễ trọng đại đối với mọi người dân Việt Nam trên khắp cả nước.
Và với cả những người con Việt Nam đang sinh sống, học tập, làm việc ở nước ngoài.